Tại Hải Dương, những năm qua, Hội nạn nhân chất độc màu da cam dioxin toàn tỉnh nói chung và huyện Cẩm Giàng nói riêng.
Luôn là cầu nối đưa những tấm lòng hảo tâm đến gần hơn với những nạn nhân da cam.
Là mái nhà chung chấp cánh cho những mảnh đời bất hạnh vượt lên chính mình.
Sau đây là phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Cẩm Giàng.
Ông Lê Trung Hà, hội viên, thương binh 2 trên 4, ở thôn Chùa, xã Cẩm Đông, huyện Cẩm Giàng.
Tham gia chiến đấu tại chiến trường Quảng Trị năm 1971, sau giải phóng trở về địa phương với nhiều vết thương trên người.
Hoàn cảnh gia đình nhiều khó khăn, ông lại bị nhiễm chất độc da cam nên cuộc sống càng nhiều chông gai.
Năm 2010, ông tham gia Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin huyện Cẩm Giang.
Được sự động viên, quan tâm và tạo nguồn vốn của tỉnh, huyện hội hỗ trợ.
Ông đã thả nuôi cá, làm ăn hiệu quả, cuộc sống gia đình dần ổn định. Về mặt công tác thì nói chung các anh cũng rất là quan tâm và chú ý đến về chăm sóc kinh tế gia đình.
Giúp đỡ nhiều mặt các cấp hội, nhất là cựu.
Chiến binh, sau đó là da cam thì là nên chú trọng vào những người sức khỏe yếu như tôi và cũng nâng đỡ về mặt ví dụ chăn nuôi, trồng trọt, thả cá hoặc nuôi gà đấy. Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin huyện Cẩm Giàng được thành lập vào năm 2000.
Đến nay, huyện hội đã tổ chức thành lập cơ sở hội ở 19 trên 19.
Xã, thị trấn với hơn 400 hội viên.
Thời gian qua, Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin huyện tập trung hoàn thành nhiệm vụ trọng tâm.
Đẩy mạnh tuyên truyền, vận động nguồn lực để hỗ trợ, giúp đỡ nạn nhân da cam trên địa bàn huyện.
Tinh thần của những năm tới thì Viện hội một là cái trọng tâm chính vẫn là chăm sóc nạn nhân.
Trong những lúc yếu đau và Tết rồi ngày lễ ngày Tết thì anh em chúng tôi cũng tập trung là đi vận động.
Vận động các doanh nghiệp rồi các đơn vị cơ quan đóng trên địa bàn để tạo điều kiện hỗ trợ cho anh em.
Trong những ngày lễ, ngày Tết để tạo điều kiện cái khí thế và tinh thần cho anh em bớt đi cái nỗi đau của da cam trong bản thân người ta phải gánh chịu.
Phát huy những kết quả đạt được, trong thời gian tới, Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin huyện Cẩm Giang.
Tiếp tục đẩy mạnh nhiệm vụ công tác hội, thực hiện tốt phong trào thi đua.
Vì nạn nhân chất độc da cam, tạo sự chuyển biến tích cực trong công tác chăm sóc, giúp đỡ nạn nhân da cam.
Đồng thời sẽ thường xuyên tranh thủ những đóng góp của các nhà hảo tâm, các tổ chức xã hội để tăng thêm nguồn quỹ.
Có điều kiện giúp đỡ hội viên khám chữa bệnh, hỗ trợ những trẻ em là nạn nhân da cam vượt khó trong học tập.
Giúp đỡ nạn nhân da cam ổn định cuộc sống, hòa nhập với cộng đồng.